Ngành công nghệ thông tin là một ngành cần nhiều sự đầu tư và có những kinh nghiệm thực tế.
Chính vì vậy, ngoài việc cần có một môi trường đào tạo thúc đẩy được đam mê.
Cũng như tạo điều kiện cho các bạn trẻ có cơ hội được tiếp cận.
Cọ sát với những trải nghiệm thực tế ngay khi ngồi trên ghế nhà trường.
Từ bản thân các bạn sinh viên cũng cần phải tự trang bị cho mình những kiến thức.
Để có thể giúp ích cho con đường tìm được một công việc ngay sau khi ra trường.
Chúng ta cần phải tạo nhiều cái cơ hội và nhiều các cái hình thức.
Để làm sao cho các em tăng cái tính thực hành lên, thực tiễn cao hơn.
Đồng thời là mời các sinh viên của các trường đến FPT Software thực tập.
Để bên cạnh những giờ học lý thuyết của các em ở trường.
Cũng tạo cho các em có điều kiện cọ xát với dự án thật.
Để các em có thể học hỏi được cái cách làm việc nhóm, các kỹ năng mềm.
Từ khi các em còn là năm thứ ba, năm thứ tư.
Như vậy đến khi các em ra trường thì các em đã có một cái cơ sở nhất định.
Các em có thể tham gia ngay trực tiếp cùng với chúng tôi.
Tại thì em có đi làm thêm tại một công ty về công nghệ.
Và chủ yếu tập trung về mobile.
Kiến thức đi làm thêm sẽ giúp cho em được có thêm những cái.
Hiểu biết được là cái kinh nghiệm và cái biết được cái áp dụng căn bản của nhà trường đấy vào thực tế như thế nào.
Nguồn nhân lực chất lượng cao chính là mấu chốt để phát triển công nghệ thông tin.
Dự tính, nhu cầu nhân lực của các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Trong giai đoạn 2016-2020 là khoảng 400.000.
Đây sẽ là cơ hội rất lớn đối với các kỹ sư công nghệ thông tin của Việt Nam trong tương lai.
Nhưng để biến được những cơ hội đó thành việc làm và thu nhập.
Thì cần phải có sự nỗ lực của chính những người lao động Việt Nam.
Cũng như sự cải cách chương trình đào tạo thông tin trong các trường đại học cao đẳng.
Và những sự hỗ trợ cam kết mạnh mẽ hơn nữa của những doanh nghiệp đối với các sinh viên công nghệ thông tin.
Chương trình chuyển động truyền thông của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Hẹn gặp lại vào chương trình tuần sau.